Bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra xác minh đối với phương tiện QNG 96899 TS.
Do ông Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1968, thường trú tại thành phố Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang vận chuyển khoảng 190.000 lít dầu không rõ nguồn gốc.
Ngày 15 tháng 4, tàu biên phòng thuộc Hải đội Biên phòng 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát trên vùng biển Côn Đảo.
Phát hiện phương tiện QNG 96899 TS có biểu hiện nghi vấn, chống đối, bỏ chạy.
Không chấp hành yêu cầu của tổ công tác kiểm tra.
Sau khi khống chế được phương tiện, tại thời điểm kiểm tra phương tiện có chở khoảng 190.000 lít dầu.
Đồng thời, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu trên.